Tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương và Tạp chí Cộng sản đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, lý luận và thực tiễn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dự và chỉ đạo hội thảo.
Phát biểu khai mạc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định.
Qua hơn 30 năm đổi mới và phát triển, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa từng bước được hình thành, phát triển ngày càng rõ nét.
Tại hội thảo, nhiều tham luận ý kiến thảo luận đã phân tích các tiêu chí nền kinh tế thị trường ở một số nước và tổ chức quốc tế trên thế giới để tham khảo.
Bên cạnh đó, một số tham luận, ý kiến thảo luận đã bước đầu đề xuất hệ tiêu chí cụ thể trên từng lĩnh vực của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Như tiêu chí về sở hữu, về các thành phần kinh tế.
Quản lý, điều tiết nền kinh tế, vai trò của thị trường và của nhà nước.
Tiêu chí về cơ chế huy động phân phối nguồn lực đầu vào và phân phối kết quả hoạt động kinh tế.
Tiêu chí về các yếu tố thị trường, các loại thị trường.